Chế độ dinh dưỡng hợp lý trong thời kỳ mang thai luôn là một trong những vấn đề được các bà mẹ quan tâm hàng đầu.
Bởi ảnh hưởng và tác động của nó rất quan trọng đến sức khỏe và sự phát triển của thai nhi.
Tuy nhiên, không phải thai phụ nào cũng có được một chế độ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng hợp lý.
Bảo đảm sức khỏe cho cả mẹ và bé.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này sẽ cùng quý vị và các bạn tìm hiểu kỹ hơn.
Về chế độ dinh dưỡng thai kỳ hợp lý cho các bà bầu.
Khi hỏi đến chuyện ăn uống tầm bổ trong thời kỳ mang thai.
Hầu như các thai phụ đều cảm thấy hoang mang, nhất là những người mang thai lần đầu.
Chính vì vậy, mẹ bầu muốn khỏe mạnh và thai nhi có thể phát triển toàn diện.
Thì các thai phụ cần nhận biết tình trạng tiến triển của thai kỳ để có một chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Ở tháng đầu của thai kỳ, cơ thể bắt đầu cảm nhận được sự thay đổi khi hormone nội tiết tố tăng lên.
Thai phụ thường xuyên thấy buồn nôn và khó chịu.
Đó là những dấu hiệu của ốm nghén.
Những cơn ốm nghén là nỗi ác mộng của đa phần phụ nữ mang thai.
Vì đôi khi chỉ ngửi mùi thức ăn cũng có thể khiến họ buồn nôn.
Trong giai đoạn này, nếu không có biện pháp khắc phục tình trạng trên.
Thậm chí có thai phụ còn bị sụt cân.
Tuy nhiên thực tế trong 3 tháng đầu, thai phụ chỉ cần tăng khoảng từ 1 tới 2 kg.
Việc áp dụng một chế độ dinh dưỡng đầy đủ và lành mạnh để tăng cân khi mang thai.
Là điều kiện cần và đủ để giúp thai nhi phát triển khỏe mạnh.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc thai phụ phải tăng khẩu phần ăn quá nhiều.
Thay vào đó cần chú ý đến những chất dinh dưỡng được nạp vào cơ thể.

Sau khi vượt qua được 3 tháng đầu, cảm giác khó chịu do chứng ốm nghén sẽ giảm đi đáng kể.
Chế độ dinh dưỡng cho bà bầu khi mang thai cần được bổ sung đầy đủ các dưỡng chất.
Không thừa và cũng không thiếu.
Ở giai đoạn từ tháng thứ tư đến tháng thứ sáu, thai phụ sẽ cảm thấy khá hơn nhiều.
Việc ăn uống cũng trở nên dễ dàng hơn và cũng chính giai đoạn này.
Thai phụ thường có cảm giác thèm ăn nhiều thứ.
Tuy nhiên, đây cũng có thể là dấu hiệu của cơ thể bị thiếu chất. Tôi đang ở tháng thứ 5 của thai kỳ rồi. Tôi thì từ khi mang thai thì tôi có khám thai theo định kỳ của bác sĩ, lịch hẹn của bác sĩ. Thì thời gian đầu thì do là cũng bị ốm nghén đó, thì em bé phát triển, nói chung em bé nhẹ cân hơn so với cái tuổi thai. Tuy nhiên.
Cũng nhờ các bác sĩ ở đây hướng dẫn cái chế độ ăn uống đầy đủ các dưỡng chất rồi chia nhỏ các bữa ăn đó thì tôi về cũng có thực hiện theo. Hiện tại thì tình hình em bé là đã tăng cân theo đúng như cái tuổi thai hiện tại, mà mẹ thì cũng không có tăng cân nhiều. Hiện tại thì giờ là hai mẹ con thấy khỏe ổn. Chế độ dinh dưỡng cho thai phụ cần được bổ sung đầy đủ các dưỡng chất thiết yếu.
Không nên thừa và cũng không nên thiếu.
Ở những tháng giữa và gần cuối thai kỳ.
Các thai phụ có xu hướng tăng cân nhanh chóng.
tăng cân nhanh chóng do thời điểm này
Họ có cảm giác đói liên tục vì thai nhi đã lớn hơn và cần nhiều chất dinh dưỡng hơn.
Tuy nhiên cũng chính giai đoạn này.
Nhiều thai phụ đã mắc đái tháo đường thai kỳ.
Một bệnh lý nguy hiểm mà nếu không điều chỉnh chế độ ăn uống phù hợp kịp thời.
Sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của cả mẹ và bé.
Tôi đang mang thai ở tháng thứ bảy.
Lúc trước tôi cũng có đi khám thai định kỳ và được bác sĩ thăm khám.
Và kiểm tra và phát hiện tôi bị đái tháo đường thai kỳ.
Và bác sĩ đã tư vấn cho tôi là mình phải hạn chế ăn ngọt và tinh bột lại.
Bây giờ thì được bác sĩ kiểm tra lại thì đường huyết tôi đã được ổn định.
Và cảm giác thai khỏe, mẹ cũng khỏe.
Và tôi yên tâm hơn.
Chế độ dinh dưỡng khi mang thai rất quan trọng.
Bởi nó là cơ sở cho sự phát triển của thai nhi.
Mẹ khỏe mạnh sẽ giúp cho thai nhi dung nạp đủ dưỡng chất cần thiết để phát triển trong suốt thai kỳ.
Vậy để giúp thai nhi phát triển tốt nhất.
Phụ nữ khi mang thai cần có chế độ ăn uống như thế nào?
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống sẽ có cuộc trò chuyện với bác sĩ Nguyễn Xuân Thảo.
Trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Phụ sản Cần Thơ để trả lời cho câu hỏi này.
Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Câu hỏi đầu tiên dành cho bác sĩ.
Chế độ dinh dưỡng thai kỳ có ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của cả mẹ và bé?
Chế độ dinh dưỡng trong thai kỳ nó đặc biệt quan trọng vì nó ảnh hưởng đến cả mẹ và thai nhi.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý cùng với chế độ nghỉ ngơi, vận động thích hợp trong thai kỳ.
Sẽ giúp cho thai nhi phát triển tối ưu.
Trong giai đoạn bào thai thì dinh dưỡng của thai nhi sẽ phụ thuộc vào dinh dưỡng của người mẹ.
Nếu như người mẹ được cung cấp đầy đủ các dưỡng chất.
Thì cơ thể sẽ có một sức khỏe mạnh, có sức đề kháng tốt để chống lại các bệnh.
Đồng thời có đủ sức khỏe để sanh con và mau hồi phục sức khỏe sau sanh.
Dinh dưỡng tốt trong thai kỳ sẽ giúp cho bé là giảm đi cái nguy cơ bị suy dinh dưỡng bào thai.
Giảm đi cái nguy cơ là bé chậm phát triển thể chất, tâm thần vận động về sau.
Xin bác sĩ cho biết là có sự khác biệt nào trong chế độ dinh dưỡng của bà bầu?
Ở từng giai đoạn thai kỳ khác nhau.
Đối với các thai phụ.
Ở từng cái giai đoạn thai kỳ khác nhau nó có cái chế độ dinh dưỡng cũng khác nhau.
Ví dụ như một cái thai phụ, nhu cầu dinh dưỡng trung bình hàng ngày là khoảng 2.200 kilocalo một ngày.
Thì ở thời điểm 3 tháng giữa thai kỳ thì nhu cầu năng lượng cần tăng thêm là khoảng 360 kcal một ngày.
Và đối với thời điểm là 3 tháng cuối thai kỳ thì nhu cầu năng lượng là cần tăng thêm là 475 kcal.

Cung cấp đầy đủ các dưỡng chất làm sao cho tăng cân thai phụ được tốt.
Trong quá trình mang thai, nếu như thai phụ có chỉ số BMI bình thường.
Thì nên tăng trọng trong thời gian mang thai trung bình là khoảng 10 đến 12 kg.
Còn đối với những thai phụ nào có chỉ số BMI ở mức là thừa cân.
Thì chỉ nên tăng trọng từ 7 đến 11 kg.
Và đối với những thai phụ mà béo phì.
Thì chỉ nên tăng ký lô là từ 5 cho đến 9 kg thôi.
Tuy nhiên có một cái sự khác biệt ở từng giai đoạn thai kỳ khác nhau.
Tuy nhiên và mình cũng vẫn đầy đủ các dưỡng chất.
Protein, glucid, lipid, đầy đủ các vitamin và khoáng chất.
Như là sắt, canxi, DHA, axit folic, đầy đủ các vitamin.
Cũng như là các cái thành phần iốt để cho thai nhi được phát triển tốt.
Vậy còn những phụ nữ khi mang thai bị ốm nghén?
Không thể ăn được đầy đủ các chất dinh dưỡng như lời khuyên của bác sĩ vừa nêu.
Thì cần có chế độ.
Ăn uống như thế nào mới đảm bảo được đủ chất dinh dưỡng cho cả mẹ và bé?
Khi mà giai đoạn mang thai.
Ở thời điểm 3 tháng đầu thì nó có một cái sự thay đổi mạnh mẽ về nội tiết tố.
Sẽ gây cho thai phụ có những cái cơn ốm nghén.
Làm cho thai phụ cảm giác là buồn nôn, nôn, chán ăn và uể oải khó chịu.
Trong giai đoạn này về cung cấp chế độ dinh dưỡng.
Mình cũng cần lưu tâm và các thai phụ cũng nên ăn đầy đủ các dưỡng chất.
Và mình nên chia thành nhiều bữa trong ngày.
Để cho cơ thể dễ dàng hấp thu các dưỡng chất hơn và tăng cường nghỉ ngơi.
Đồng thời nếu thai phụ có những cái trường hợp nghén quá nặng.
Thì các thai phụ cũng nên đến gặp bác sĩ chuyên khoa sản.
Để được tư vấn một chế độ ăn phù hợp, cụ thể trên từng thai phụ.
Và bác sĩ cũng có những cái điều trị hỗ trợ để giúp cho thai phụ.
Nhanh chóng vượt qua cái giai đoạn nghén một cách dễ dàng hơn.
Nhiều gia đình vẫn có quan điểm rằng bà bầu cần phải bổ sung vitamin.
Và ăn thật nhiều đồ ăn có nhiều chất dinh dưỡng.
Tuy nhiên, điều này có thật sự có lợi như họ nghĩ hay không?
Trong thai kỳ thì bổ sung đầy đủ các dưỡng chất và hợp lý.
Là sẽ tốt nhất cho thai phụ và bé.
Nếu như ăn quá nhiều các thành phần dinh dưỡng thì cũng là điều không tốt.
Bởi vì nó sẽ gây nên một số những cái bệnh lý hoặc là những cái rối loạn.
Những cái ảnh hưởng đến mẹ và thai.
Ví dụ như là làm cho thai phụ thừa cân, béo phì.
Và làm cho thai to.
Tăng tỷ lệ sanh mổ và nó còn đưa đến là thai phụ dễ mắc các bệnh lý.
Như là cao huyết áp thai kỳ, đái tháo đường thai kỳ, vân vân.
Hiện có rất nhiều bà bầu bị tiểu đường thai kỳ.
Vậy căn bệnh này có thể gây ra những ảnh hưởng gì cho mẹ và thai nhi?
Về đái tháo đường thai kỳ, nguyên nhân thường là do rối loạn.
Và chuyển hóa chất tinh bột đường.
Nó là hậu quả của sự thiếu hụt về inulin.
Giảm hoặc là hoạt động của inulin không hiệu quả.
Thì cái triệu chứng của căn bệnh này thường nó diễn tiến âm thầm.
Và thường thì có một số thai phụ chỉ có thể nhận biết là.
Thấy là mình tăng cân quá nhanh trong thai kỳ.
Thường thì khi mà đi khám thai được phát hiện đái tháo đường thai kỳ.
Qua việc là mình xét nghiệm đường huyết đói.
Hoặc là những cái xét nghiệm dung nạp glucose.
Sẽ phát hiện ra là thai phụ này có vấn đề về chuyển hóa đường.
Và từ đó chúng ta sẽ có cái chế độ tư vấn dinh dưỡng hợp lý cho thai phụ.
Xin bác sĩ đưa ra lời khuyên về chế độ dinh dưỡng.
Mà bà bầu có thể dễ dàng áp dụng.
Và phòng tránh những căn bệnh thường gặp trong thời kỳ mang thai.
Trong thai kỳ, việc cung cấp các dưỡng chất một cách đầy đủ hợp lý.
Là tốt nhất cho sức khỏe của mẹ và thai nhi.
Nó là tiền đề cho sự phát triển của trẻ sau này.
Tuy nhiên, các thai phụ cũng nên nhớ là mình nên đi khám thai định kỳ.
Để mình kịp thời phát hiện ra những cái rối loạn.
Cũng như những cái bệnh lý.
Để điều trị kịp thời, mục đích là để có một sức khỏe mạnh.
Sanh con khỏe và sức khỏe của mình được tốt sau này.
Xin cảm ơn bác sĩ vì những chia sẻ vừa rồi.
Có thể thấy, một chế độ dinh dưỡng hợp lý, an toàn.
Là điều mà tất cả phụ nữ mang thai đều cần phải biết và áp dụng.
Sao cho phù hợp thể trạng của mỗi người.
Một thai phụ có bệnh lý tăng huyết áp, đái tháo đường.
Hoặc một thai phụ ốm nghén nặng không thể có chế độ ăn giống như một thai phụ bình thường.
Để xây dựng một chế độ dinh dưỡng giúp thai nhi được phát triển một cách toàn diện.
Các thai phụ nên tuân thủ một số nguyên tắc sau.
Từ tháng thứ nhất đến tháng thứ ba.
Thai phụ cần bắt đầu tập thói quen chia nhỏ các bữa ăn trong ngày.
Ăn làm nhiều bữa, lựa chọn các loại thực phẩm dễ tiêu hóa.
Hạn chế thức ăn nhanh, nhiều calo, chất béo và đường.
Bổ sung acid folic có nhiều trong rau xanh, bánh mì và ngũ cốc nguyên hạt, các loại đậu.
Các thai phụ cũng cần uống nhiều nước, bổ sung thêm sữa.
Cần chú ý trong tháng đầu mang thai, tuyệt đối không ăn thức ăn chưa nấu chín.
Từ tháng thứ tư đến tháng thứ sáu là lúc thai phụ cần duy trì chế độ dinh dưỡng đa dạng và cân bằng.
Những thói quen ăn uống được hình thành từ 3 tháng đầu thai kỳ cần được tiếp tục phát huy.
Đây cũng là giai đoạn thai phụ.
Cần bổ sung thêm chất sắt từ các loại thực phẩm như các loại đậu, rau xanh, thịt gà.
Ngoài ra cần bổ sung vitamin C từ các loại hoa quả như cam, chanh.
Các thai phụ cần chú ý hạn chế ăn mặn, tránh thực phẩm nhiều muối có trong thực phẩm chế biến sẵn, khoai tây chiên, dưa chua.
Từ tháng thứ bảy đến tháng thứ 9 là giai đoạn cơ thể thai phụ có nhiều thay đổi rõ rệt.
Với các triệu chứng như ợ nóng, phù nề chân tay, táo bón, mệt mỏi và buồn ngủ.
Để tránh những triệu chứng trên.
Thai phụ cần tiếp tục chia nhỏ các bữa ăn trong ngày, không để bụng đói và cũng không được ăn quá no.
Tránh thức ăn cay nóng, nhiều dầu mỡ, nhiều muối, bổ sung nhiều canxi, chất xơ cũng như vitamin và các khoáng chất khác.
Điều quan trọng nhất là các thai phụ cần chú ý đi khám định kỳ đầy đủ.
Để được bác sĩ tư vấn chế độ ăn uống phù hợp từng giai đoạn của thai kỳ và tình trạng sức khỏe của bản thân.
Chế độ dinh dưỡng thai kỳ hợp lý là một trong những yếu tố quan trọng để mẹ tròn con vuông.
Những đứa trẻ sinh ra khỏe mạnh và phát triển tốt.
Hy vọng rằng chương trình Sức khỏe và Cuộc sống hôm nay đã cung cấp những thông tin hữu ích tới quý vị và các bạn.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.